Với mục đích kết nối và khai thác có hiệu quả sự liên kết giữa nhà quản lý, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm quốc tế và hội nghị khoa học lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa 2015.
Do Hội Tự động hóa Việt Nam chủ trì với ba nội dung chính: triển lãm quốc tế, hội nghị khoa học về điều khiển và tự động hóa, diễn đàn doanh nghiệp.
VCCA 2019 quy tụ 200 gian hàng của hàng trăm doanh nghiệp trong và ngoài nước trưng bày các sản phẩm công nghệ mới.
Công nghệ cao trong lĩnh vực chiếu sáng thông minh, nông nghiệp thông minh, tiết kiệm năng lượng, năng lượng mới.
Phương tiện giao thông, ô tô, xe máy điện, tự động hóa trong các ngành công nghiệp phụ trợ.
Sự kiện được kỳ vọng góp phần giúp giới chuyên môn, nhà quản lý, doanh nghiệp nhìn nhận đúng đắn vai trò của tự động hóa.
Trong giai đoạn phát triển sắp tới của đất nước, giai đoạn chuyển đổi số quốc gia, thúc đẩy quá trình đổi mới sáng tạo trong cộng đồng khoa học.
Và tạo cơ sở cho hệ sinh thái khởi nghiệp quốc gia, góp phần thúc đẩy phát triển công nghệ tự động hóa phục vụ cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.